Tôi đồng tình với việc bổ sung trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 và thông qua tại kỳ họp thứ 6 dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở để xác định rõ địa vị pháp lý của lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đồng thời sắp xếp bố trí lực lượng này theo hướng thống nhất, đồng bộ, tinh gọn đầu mối.
Hai cái luật mà Quốc hội khóa 14 đã cho ý kiến, đó là luật đường bộ và luật an toàn trật tự an toàn giao thông đường bộ. Thì tôi thấy lần này thì Ủy ban Quốc hội đã nhận định rất rõ là chuẩn bị kỹ và.

Tại phiên thảo luận, các ý kiến đã kiến nghị một số điều chỉnh xung quanh chương trình xây dựng luật pháp lệnh của Quốc hội, đồng thời nhấn mạnh các dự án luật phải đảm bảo thể chế hóa các chủ trương, quan điểm của Đảng, Thì nếu mà chúng ta đọc cái nghị quyết 31 của Bộ Chính trị thì có nói thế này: Đảng đoàn Quốc hội lãnh đạo ban hành nghị quyết của Quốc hội về chữ thí điểm đó, và đồng thời xem xét hoàn thiện thể. phù hợp với tình hình thực tiễn, đặc biệt là tăng tính dự báo, tránh tình trạng luật khung, luật ống, khắc phục tình trạng chậm ban hành các văn bản hướng dẫn. Kính thưa Quốc hội, trước hết tôi cơ bản thống nhất với tờ trình nghị quyết 30 của Quốc hội về dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024 và điều chỉnh chương trình xây dựng luật. Các cơ quan liên quan cần cung cấp hồ sơ dự án luật tới các đại biểu Quốc hội, đảm bảo kịp thời, chất lượng.
Thưa quý vị, cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt đang sinh sống tại Việt Nam nhưng chưa xác định được quốc tịch là một trong những chính sách mới nằm trong dự thảo luật căn cước sửa đổi.
Quy định mới này được đánh giá là phù hợp với chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Vậy tại sao lại bổ sung quy định này và việc cấp giấy chứng nhận căn cước cho người gốc Việt Nam mang ý nghĩa quan trọng ra sao?
Biên tập viên Vy Oanh sẽ có phần trình bày cụ thể ngay sau đây, mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị, theo thống kê thực tế hiện nay ở nước ta, có hàng chục nghìn người gốc Việt Nam đang sinh sống tại Việt Nam, thế nhưng chưa xác định được quốc tịch.
Ngoài ra còn nhiều trường hợp không có giấy tờ tùy thân.
Do đó, Bộ Công an đã đề xuất bổ sung một điều trong dự thảo luật căn cước về quản lý người gốc Việt Nam.
Điều này là cần thiết và là bước tiến quan trọng, tạo điều kiện cho người dân và công tác quản lý dân cư được chặt chẽ hơn.
Cuộc sống bấp bênh, quanh năm làm nghề đánh bắt cá ở biển hồ Campuchia nhưng vẫn không đủ sống.
Vợ chồng bà Giàng đã đưa 8 người con trở về Việt Nam sinh sống cách đây 20 năm.
Không có giấy tờ tùy thân, hai vợ chồng bà và các con không xin được việc làm ổn định. Không có giấy gì hết trơn, có giấy đình chú là nhà nước cho mình có nhiêu đó. Giấy đình chú là có hình luôn. Chứ chứng minh chứng gì giấy gì không có cái gì hết trơn. Con mong muốn có giấy tờ đặng mà cho con.
Có giấy tờ đi bằng công ty. Gia đình anh Tăng Văn Sang cũng trở về Việt Nam cách đây 19 năm và cũng không có mảnh giấy tờ nào chứng minh nguồn gốc xuất thân.